Ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các đoàn đại biểu Quốc hội phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức để đại biểu Quốc hội tiếp xúc cử tri, thu thập ý kiến, kiến nghị của cử tri và gửi báo cáo.
tổng hợp với ủy ban mặt trận tổng quốc việt nam các tỉnh thành phố trung mương tổ chức để đại biểu cửa chi tiếp xúc cửa chi và gửi báo cáo quốc hội